Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội cho biết sẽ tiếp tục thống nhất quan điểm chỉ đạo trong phòng chống dịch.
Đó là phát hiện nhanh, cách ly kịp thời và lấy mẫu xét nghiệm ngay, tạm dừng tổ chức các lễ hội và các hoạt động có tập trung đông người tại khu vực phố đi bộ Hồ Hoàn Kiếm.
Đồng thời, Hà Nội cũng sẽ thành lập các đoàn kiểm tra công tác phòng chống dịch, hạn chế tối đa lây lan dịch trong cộng đồng.
Các cơ sở y tế và khu cách ly tập trung nhanh chóng phát hiện và xử lý kịp thời các trường hợp có dấu hiệu của dịch bệnh.